Thưa quý vị, sáng nay bão số 7 có tên là Lion Rock đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Mặc dù bão số 7 được đánh giá là không mạnh, thế nhưng các địa phương đã vào cuộc rất quyết liệt để ứng phó.
Theo thống kê ban đầu, bão số 7 đã khiến hai người tử vong.
Tại tỉnh Quảng Nam, có một người chết do lũ cuốn trôi là bà Hồ Thị Chín, sinh năm 1956, ở xã Duy Châu, huyện Duy Xuyên.
Hectare hoa màu bị ngập úng.
Vào hồi 5 giờ ngày 9 tháng 10, một tàu chở 9 lao động của Thái Bình bị chìm cách cửa sông Trà Lý 300 mét, làm một người chết, đã cứu được 8 người còn lại.
Do ảnh hưởng của bão số 7, hệ thống giao thông đường thủy, trong đó có tuyến phà Cát Bà Hải Phòng, phải tạm dừng hoạt động.
Hiện nay trên đảo Cát Bà đang có 735 du khách nội tỉnh lưu trú.
Những du khách này đi theo đoàn ra tới đảo Cát Bà vào sáng hôm qua để du lịch.
Hiện các khu dân cư ven biển, khu vực trũng thấp cửa sông.
Ngoài bãi các tỉnh ven biển từ Quảng Ninh đến Hà Tĩnh đã giả soát phương án sẵn sàng sơ tán dân trong tình huống bão mạnh đổ bộ.
Đã rà soát các đối tượng trong diện F0, F1 để có phương án cách ly, sơ tán riêng cũng như biện pháp y tế phù hợp để đảm bảo an.